Trước áp lực của bệnh dịch tả lợn châu Phi có thể xâm nhiễm vào thành phố Hồ Chí Minh bằng nhiều con đường khác nhau.
Hiện thành phố đang dồn tổng lực để ngăn chặn dịch bệnh từ các biện pháp phòng, tuần tra, chốt chặn cửa ngõ.
Tới tăng cường kiểm soát các cơ sở giết mổ, chợ đầu mối, vừa để ngăn mầm bệnh xâm nhiễm.
Vừa để bảo đảm nguồn thịt lợn sạch và an toàn cung cấp cho thị trường tiêu thụ.
Mỗi đêm, cơ sở giết mổ Xuyên Á tại huyện Củ Chi tiếp nhận giết mổ từ 1.000 đến 1.300 con lợn.
Cung ứng cho các chợ đầu mối. Nguồn lợn vào đây được giám sát từ xe chở vào.
Phải có giấy kiểm dịch, niêm phong của thú y các tỉnh. Đến suốt quá trình giết mổ mới được.
Đóng dấu thú y thành phố để chờ đi tiêu thụ. Trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi có thể xâm nhiễm vào thành phố.
Những ngày này, các biện pháp kiểm tra càng được thắt chặt hơn để ngăn chặn nguồn lợn không rõ nguồn gốc trà trộn vào.
Để ngăn chặn dịch bệnh, việc chốt chặn kiểm tra, giám sát từ các vòng ngoài.
Các cửa ngõ thành phố tới các lò mổ đang được tăng cường cả ngày lẫn đêm. Tất cả các xe vào là phải có giấy chứng nhận kiểm dịch. Những con heo mà bị mệt, bị chết thì sẽ đưa ra là cái giết mổ riêng. Và sau khi đưa vào trong khu vực chuồng nghỉ ngơi thì đến khoảng 12 giờ đến 12 giờ rưỡi là bắt đầu cái giết mổ. Và trong quá trình giết mổ thì cán bộ thú y có trách nhiệm là phải kiểm tra để mà phát hiện những dấu hiệu bệnh truyền nhiễm hoặc.
Tuy nhiên, lò mổ vẫn chưa phải điểm cuối cùng để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhiễm.
Trên thực tế, nguồn thịt lợn tiêu thụ trên thị trường tp hcm vẫn có một phần không rõ nguồn gốc.
Bằng nhiều đường chui vào các chợ, từ đó tỏa ra các điểm bán lẻ, nhà hàng và bếp ăn.
Hiện việc kiểm soát nguồn thịt lợn nhập về các chợ đầu mối cũng được thực hiện ráo riết.
Bình quân mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ trên 10 con lợn, chủ yếu được nhập từ các tỉnh về.
Dịch tả lợn châu Phi lan rộng và có dấu hiệu nam tiến, gia tăng nguy cơ mầm bệnh xâm nhiễm vào thành phố.
Cùng với các biện pháp ngăn chặn kiểm soát trước mắt.
Việc bảo đảm lâu dài áp dụng quy trình chăn nuôi.
Hiện đại truy xuất được nguồn gốc chính là cách ngăn chặn dịch bệnh hữu hiệu nhất.